Tết lại đúng dịp dịch COVID-19 bùng phát tại Trung Quốc và đã lây lan sang Việt Nam và một số quốc gia khác.
Nên số lượng người hiến máu đã ít, nay lại càng thiếu.
Khi sinh viên thì nghỉ học, người dân không muốn đến chỗ đông người.
Dẫn đến tình trạng thiếu máu trầm trọng tại các cơ sở y tế.
Năm nay thì có cái dịch virus lạ.
Nên là cái lượng người đi hiến máu cũng không nhiều.
Nên là cái lượng máu hiến ở trong bệnh viện cũng rất là thiếu.
Thực tế thì các thành viên e ngại rất nhiều.
Nhất là các bạn ở tỉnh xa.
Thứ nhất là đi lại nó vất vả.
Cái thứ hai là dịch bệnh, họ lo sợ.
Nhưng mà bằng những cái mà nhiệt huyết của chúng tôi thì chúng tôi cũng vận động.
Và cũng tuyên truyền giải thích để cho họ biết được về cái lợi ích đi hiến máu và cái nhân đạo của họ.
Anh Thái ở Bắc Ninh ban đầu cũng lo ngại về dịch viêm phổi cấp do virus corona mới.
Nên không muốn di chuyển xa.
Thế nhưng sau khi nhận được lời kêu gọi trong nhóm.
Anh đã cùng con gái lên Hà Nội để tham gia hiến máu.
Với mong muốn được góp một phần máu của mình cho những bệnh nhân đang cần máu để điều trị bệnh.
Nếu mà lần đầu tiên đi là cũng có, kể cả không có dịch thì kể cả lần đầu tiên đi là cũng nhiều e ngại.
Phải cần những người vận động và hướng dẫn thêm hơn những người đi trước hướng dẫn.
Chứ còn đúng là tâm lý là cũng có ảnh hưởng qua báo đài.

Tình hình là qua dịp Tết vừa rồi là máu rồi tiểu cầu là thiếu rất trầm trọng.
Mặc dù là năm nay nó có cái dịch bệnh kèm theo nhưng mà mọi người vẫn phải cố gắng.
Làm sao mà để còn nhiều người bên mình đang ở trong bệnh viện, từ những đứa trẻ em rồi.
Rất rất nhiều cần cái máu tiểu cầu và những cái phụ phẩm đi cùng theo.
Trong khi nhu cầu sử dụng máu của các bệnh viện tăng đột biến so với các năm trước.
Cần từ 800 đến 1.000 túi máu mỗi ngày.
Thì do ảnh hưởng của dịch bệnh, công tác vận động thu thập máu của các trung tâm hiến máu nhân đạo trên cả nước bị ảnh hưởng rất nhiều.
Lượng máu hiến chủ yếu đến từ các bạn sinh viên.
Tuy nhiên, do dịch bệnh, sinh viên ở các trường đang trong thời gian nghỉ.
Nên lượng máu đã thiếu nay càng thiếu hơn.
Cái lượng máu thu được dịp trước Tết thường là khan hơn.
Và sau Tết cũng thường chưa lấy được nhiều.
Chính vì thế trước và sau Tết thường có tình trạng khan hiếm máu.
Theo mùa vụ như thế.
Và để khắc phục tình trạng này, mặc dù chúng ta đã biết trước.
Thì Viện Truyền máu Trung ương phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Để tổ chức kêu gọi thêm cộng đồng tham gia hiến máu.
Nhiều người nghĩ việc hiến máu ở thời điểm hiện tại.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và công tác phòng chống dịch bệnh.
Nên số lượng người tham gia hiến máu giảm đáng kể.
Tôi cũng biết được những cái thông tin từ Bộ Y tế về việc khuyến cáo.
Nhưng mà trong đó thì cũng có những cái cảnh báo của Bộ Y tế.
Hoặc là các cái về việc mà mình phòng dịch như thế nào.
Thực sự là việc hiến máu cũng rất cần thiết ở thời điểm hiện tại.
Nên là tôi nghĩ rằng là nó hoàn toàn nó có thể nói là không ảnh hưởng gì.
Bản thân mình từng có con mình thiếu máu mà.
Nên là mình khi mà con mình ngất mà con mình được truyền máu ấy.
Thì lúc đấy mình mới cảm thấy là thực sự cần thiết như thế nào.
Có những thứ mà có tiền cũng không thể mua được.
Hiện tại số lượng đăng ký hiến máu tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã tăng cao lên so với dịp Tết.
Cũng nhờ các bạn tình nguyện viên.
Và qua tuyên truyền.
Hiện tại thì số lượng người hiến máu cũng vẫn đang tiếp tục tăng cao lên.
Dự báo tình hình thiếu máu có thể kéo dài nhiều tuần nữa.
Một số trường hợp người bệnh phải nằm chờ máu điều trị.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng.
Công tác vận động người dân đi hiến máu giữa mùa dịch là rất cần thiết.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Chưa thể đủ máu cho điều trị.
Bởi vì là phong trào hiến máu tình nguyện đã được phát động trên 20 năm ở nước ta.
Nó còn rất là non trẻ.
So với nhiều nước đã làm cái việc vận động hiến máu tình nguyện 70, 80 năm.
Và chính vì thế.
Một là nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện còn hạn chế.
Nhận thức của một bộ phận các cán bộ lãnh đạo, các nhà quản lý.
Các cơ quan đơn vị trường học cũng còn hạn chế.
nên là người dân cũng không thể đủ máu cho điều trị
Lãnh đạo nhiều khi còn khá rụt rè trong việc hiến máu hay là tổ chức hiến máu tình nguyện.
Trước nguy cơ thiếu máu dự trữ.
Các trung tâm huyết học và truyền máu đưa ra các khuyến cáo cho các cơ sở y tế khám chữa bệnh trên cả nước.
Các bệnh viện hạn chế chỉ định truyền máu cho bệnh nhân nếu không thật sự cần thiết.
Ưu tiên nguồn máu dự trữ cho người bệnh cần cấp cứu.
Người già và trẻ sơ sinh.
Người mắc các bệnh tim phổi.
Vận động người nhà, nhân viên y tế, lực lượng vũ trang, công an và bộ đội.
Cán bộ công chức và người lao động khỏe mạnh, tích cực đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.